Bộ Công Thương cho biết trong nội dung sửa đổi bổ sung Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu.
Ban soạn thảo hướng tới việc không đề xuất bỏ quỹ bình ổn xăng dầu.
Theo Bộ Công Thương, sau 5 năm triển khai, Nghị định 83 đã góp phần bảo đảm nguồn cung xăng dầu.
Công tác điều hành liên bộ tốt, tuy nhiên việc sửa đổi Nghị định 83 là cần thiết.
Bởi nguồn cung trong nước đã đáp ứng đến 70% nên việc sửa đổi sẽ phù hợp với tình hình mới.
Tiếp tục giữ quỹ bình ổn để điều tiết thị trường của ngành xăng dầu.
Các điều kiện kinh doanh xăng dầu tiếp tục được cắt giảm phù hợp nhằm bảo đảm mục tiêu quản lý hài hòa.
Thu hút đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực xăng dầu.
Đặc biệt, dự thảo sẽ cho nghiên cứu thí điểm các cây xăng mini tại các địa bàn khó xây dựng.
Cửa hàng bán lẻ xăng dầu theo quy định để đáp ứng được nguồn cung xăng dầu cho các địa bàn vùng sâu.
Vùng xa, những địa bàn khó khăn, ít được các doanh nghiệp đầu tư cây xăng do kém hiệu quả về kinh tế.
Địa bàn quá chật hẹp tại các thành phố lớn, khu trung tâm, phố cổ.
Không đủ mặt bằng để đầu tư cây xăng theo quy định.